Tuyến buýt du lịch tham quan thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức đi vào hoạt động.
Đây là tuyến xe buýt hai tầng hiện đại đầu tiên phục vụ phát triển du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Loại xe buýt 2 tầng được sử dụng phục vụ du lịch có 63 chỗ.
Trong đó tầng 2 được thiết kế mui trần, phù hợp cho du khách dạo phố, ngắm cảnh phố phường.
Điểm đầu và điểm cuối trả khách tại Bưu điện Trung tâm tp hcm.
Hành trình chạy qua các tuyến đường quận 1, quận 3, đi qua 24 tuyến đường.
Để du khách dễ dàng tiếp cận 30 điểm tham quan đặc sắc của thành phố Hồ Chí Minh.
Như dinh độc lập, các bảo tàng, cho phép khách du lịch tự do khám phá.
Trải nghiệm theo cách riêng và độc đáo của mình.
Trên xe được trang bị hệ thống thuyết minh về các điểm tham quan.
Và dịch tự động bằng nhiều ngôn ngữ khác nhau.
Xe sẽ phục vụ du khách từ 9 h đến 17 h 45 hàng ngày và cứ 30 phút sẽ có một chuyến.
Giá vé người lớn là 330.000 đồng một lượt, trẻ em từ 6 đến 12 tuổi 250.000 đồng một lượt.
Trẻ em dưới 5 tuổi được miễn phí.
Việc đưa xe buýt du lịch hai tầng vào phục vụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Được kỳ vọng sẽ tạo động lực mới trong cạnh tranh mạnh mẽ.
Với những thành phố du lịch khác trong khu vực Đông Nam Á.